Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại khu bảo hành bảo trì cửa hàng xe máy nằm trên quốc lộ 50, thị trấn Vĩnh Bình, huyện Gò Công Tây, Tiền Giang, làm nhiều xe máy bị thiêu rụi.
Khoảng 16 giờ 30 phút tại khu bảo hành bảo trì cửa hàng xe máy công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Văn Hải 3 nằm tại khu vực trên có nhiều khói, ngọn lửa bùng phát và cháy lan sang khu mua bán trưng bày, nhanh chóng bao trùm khu vực bảo hành xe máy.
Nhân viên của công ty này đã dùng bình chữa cháy tại chỗ để dập lửa nhưng không thành công. Họ cùng người dân xung quanh vận chuyển xe trong cửa hàng ra khỏi nơi cháy. Do khói đen nhanh chóng bao phủ nên nhiều xe còn lại bị lửa thiêu rụi.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Tiền Giang huy động nhiều xe chữa cháy, phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ dập lửa. Đến khoảng 18 giờ 30 phút, ngọn lửa mới được khống chế hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nguyên nhân cũng như mức độ thiệt hại đang được thống kê và điều tra làm rõ. Tại tỉnh Tây Ninh, cơ quan.
vụ cháy không gây thiệt hại về người nguyên nhân cũng như mức độ thiệt hại đang được thống kê và điều tra làm rõ
Thưa quý vị và các bạn, xe máy thường là tài sản nhắm đến của một số đối tượng trộm cắp tài sản. Chỉ trong vòng chưa đầy 2 phút thì các đối tượng có thể phá khóa để lấy xe tẩu tán một cách rất dễ dàng.
Thủ đoạn này đã được cảnh báo đến người dân từ lâu, song thời gian gần đây trên địa bàn huyện miền núi Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình vẫn xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy. Điều đáng nói, một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do sự chủ quan của chính người dân.
Lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của người dân.
Tại xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, khi dựng xe máy trong sân nhà không có người trông coi. Hai đối tượng là Trần Nam Thắng sinh năm 1993 và Trần Xuân Anh sinh năm 1997, cùng trú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, đã dùng vam phá khóa, lấy xe máy tẩu thoát và mang đi tiêu thụ. Sau khi nhận tin báo, lực lượng công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và làm rõ vụ án.

Đối với hành vi tham ô tài sản, nhận hối lộ nhưng chưa đến mức bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Đó là một điểm mới trong dự thảo Nghị định hướng dẫn thi hành luật phòng chống tham nhũng 2018 vừa được Thanh tra Chính phủ đưa ra.
Để hoàn thiện cơ sở pháp lý thi hành luật phòng chống tham nhũng 2018 sẽ chính thức có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 tới đây, Thanh tra Chính phủ đã tổ chức hội thảo tham vấn xây dựng nghị định hướng dẫn thi hành luật phòng chống tham nhũng.
Trong đó, một nội dung mới trong dự thảo là các quy định về xử phạt vi phạm hành chính và xử lý kỷ luật đối với hành vi tham nhũng và hành vi khác có liên quan.
Theo đó, các doanh nghiệp tổ chức thuộc khu vực ngoài nhà nước sẽ bị cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng đối với hành vi hối lộ, môi giới hối lộ để giải quyết công việc của doanh nghiệp tổ chức mình, nhưng chưa đến mức bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng đối với hành vi tham ô tài sản, nhận hối lộ nhưng chưa đến mức bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Và với các hành vi hối lộ, môi giới hối lộ, tham ô tài sản, nhận hối lộ, mức phạt tối đa có thể lên đến 100 triệu đồng trong các trường hợp cụ thể như có biểu hiện nhũng nhiễu, lợi dụng hoạt động từ thiện hoặc hoàn cảnh khó khăn của tổ chức cá nhân khác để vi phạm, hoặc sau khi vi phạm đã có hành vi trốn tránh che giấu.
Mới đây, đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, đơn vị này đã quyết định thành lập tổ công tác xây dựng và thực hiện giải pháp kết nối, chia sẻ dữ liệu quản lý giấy phép lái xe.
Đây là biện pháp nhằm giải quyết tình trạng một lái xe có nhiều giấy phép lái xe.
Thực tế cho thấy thời gian qua có nhiều người khai mất giấy phép lái xe để xin cấp lại nhằm sở hữu nhiều giấy phép đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông khi bị tước giấy phép.
Vì vậy, tổ công tác có nhiệm vụ xây dựng và thực hiện giải pháp kết nối và chia sẻ dữ liệu quản lý cấp giấy phép lái xe.
Dữ liệu giấy phép lái xe bị tước quyền sử dụng, bị tạm giữ theo quy định của pháp luật phục vụ công tác quản lý nhà nước của Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Cục Cảnh sát Giao thông.
Đồng thời kiến nghị đề xuất các giải pháp xử lý vi phạm với hành vi gian dối, cố tình báo mất để xin cấp lại giấy phép lái xe.
Chuẩn bị bước vào mùa khô, bên cạnh huyện đảo Lý Sơn đang phải đối diện với hạn hán đến sớm.
Thì tỉnh Phú Yên cũng đứng trước nguy cơ phải đối diện với hạn hán trên diện rộng.
Bởi theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Phú Yên, do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, nắng nóng hạn hán sẽ diễn ra gay gắt trong mùa khô năm nay.
Huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên được coi là địa bàn tâm điểm của khô hạn.
Bởi từ sau Tết đến nay, trên địa bàn hầu như không có giọt mưa nào và hàng nghìn người dân trên địa bàn huyện đang phải đối diện với tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Đây cũng là tình trạng chung của nhiều địa phương khác trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Không chỉ ảnh hưởng tới sinh hoạt của người dân, tình trạng khô hạn cũng đang ảnh hưởng lớn đến việc nuôi trồng thủy sản.
Đặc biệt là với những vùng nuôi trồng thủy sản có giá trị kinh tế lớn như vùng nuôi tôm hùm thuộc đầm Cù Mông và Vịnh Xuân Đài, tỉnh Phú Yên. Thời điểm này thì việc thứ nhất là chúng tôi yêu cầu người dân giãn cái lồng nuôi. Cái việc thứ hai nữa là cũng tăng cường quản lý đáy. Và thứ ba là chúng tôi cũng đã đưa một số đơn vị chuyên.
Cung cấp về thức ăn cho tôm hùm cũng đi làm việc với các tỉnh khác để họ có thể có cái đầu vào những loại thức ăn mà nó có ít gây ra chất thải môi trường hơn, để cho nó giảm cái chất thải đấy và nó tốt ổn cho môi trường.
Dù đang phải đối mặt với khô hạn, nhưng thời điểm bước vào mùa khô, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Phú Yên.
Do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, tại địa phương sẽ có từ 6 đến 8 đợt nắng nóng, nhiệt độ cao nhất hơn 40 độ C, thời tiết khô hanh kéo dài.
Số ngày nắng nóng trong mùa khô từ 70 đến 80 ngày.
Tổng lượng mưa thấp hơn trung bình nhiều năm từ 20.

Với cái thời tiết cực đoan như hôm nay thì chúng tôi đã có sớm chỉ đạo đối với ngành nông nghiệp cũng như các địa phương.
Trong những tháng đầu năm thì phải tập trung cái công tác chống hạn và để đảm bảo vấn đề mà tìm nguồn nước.
Và lựa chọn các giống cây trồng phù hợp để làm sao mà ít sử dụng nước nhất.
Cái việc thứ hai là cần phải chuyển đổi giống cây trồng đối với các địa phương.
Và thứ ba là đi chuẩn bị và quy hoạch và cũng như là chuẩn bị các trang thiết bị, phương tiện để hỗ trợ cho người dân trong việc mà.
Bơm hoặc là hỗ trợ là cung cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Thời tiết ngày càng diễn biến phức tạp, khó lường và không theo bất kỳ quy luật nào.
Trong khi sản xuất nông nghiệp, thủy sản và một bộ phận lớn dân cư Phú Yên, cuộc sống phụ thuộc rất lớn vào thời tiết.
Bởi vậy, có giải pháp chống hạn hiệu quả nhằm giảm đến thấp nhất thiệt hại là yêu cầu đặt ra cho toàn tỉnh Phú Yên trong mùa khô năm nay.
Tuy nhiên, hiện tượng này đã và đang diễn ra và được báo chí phản ánh trong những ngày vừa qua.
Đây cũng là chủ đề cùng Dòng chảy báo chí sẽ cùng bàn luận với nhà báo, đồng thời cũng là một nhà thơ đương đại, nhà thơ nhà báo Lữ Mai đến từ báo Nhân Dân.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Cùng dòng chảy báo chí.
Và kính thưa quý vị, khách mời của chúng ta ngày hôm nay, một giọng thơ đang được chú ý trên văn đàn thơ ca trẻ Việt Nam của chúng ta, nhà thơ, nhà báo Lữ Mai đến từ báo Nhân Dân.
Xin cảm ơn nhà thơ, nhà báo Lữ Mai đã đến với chúng tôi trong chương trình này.
Vâng, xin chào biên tập viên Quang Long, xin kính chào các quý vị khán giả đang theo dõi chương trình.
Vâng, kính thưa chị, hôm nay thì chúng ta có một cái chủ đề mà tôi nghĩ rằng là với các chị, những người hoạt động trong lĩnh vực thơ ca thì cũng sẽ rất là không vui.
Thế nhưng mà chúng ta vẫn phải nói thôi, bởi vì đó là những điều mà.
Nó đang diễn ra trong cuộc sống ngày hôm nay.
Ở đây, kính thưa chị, văn đàn là dậy sóng chuyện đạo thơ.
Cũng chỉ ngay sau rằm tháng Giêng thôi ạ, tức là cái ngày thơ Việt Nam của chúng ta năm vừa rồi, thì trên báo Văn Nghệ đã đăng tải hai bài thơ.
Và ngay sau đó thì hai cái bài thơ này đã trở thành tâm điểm của một nghi án về đạo thơ.
Và báo Tiền Phong thì đã đăng đấy ạ. Đây là cái bài mà gọi là bài hát cho một người, rồi bài Tiền Kiếp.
Thì nó có một cái sự giống nhau tới 70%.
Và nghi vấn này thì mọi cái sự nghi vấn thì đang tập trung vào một cái.
Tác giả nữ tên là Phạm Phương Thảo.
Chị có quan tâm đến câu chuyện này không ạ?
Là một người hoạt động ở lĩnh vực văn chương và báo chí.
Thì những sự việc như thế này thì chúng tôi, những người làm nghề rất quan tâm.
Và chúng tôi ngoài cái việc là quan tâm đến các tác phẩm, các tác giả cụ thể.
Thì đây cũng là một câu chuyện mà để những người làm trong nghề với nhau có thể thảo luận về yếu tố nghề nghiệp.
Cũng như là đạo đức hay là những tâm tư tình cảm khác nhau xung quanh những nghi án như thế này.
chúng ta hãy quan tâm
Sát xem là các giới văn học, các nhà thơ nói cái gì ạ?
Đây ạ. Ví dụ như là nhà thơ Trần Đăng Khoa thì có nói với tác giả Linh Khiếu ấy, là anh phải làm rõ.
Nếu không hiện tượng này sẽ thành một cái lệ, trở thành trào lưu đáng buồn cho văn chương.
Còn với nhà thơ Trần Đình Hồ, sau khi ông quan sát thì ông cũng đã khẳng định thế là đạo rồi còn gì.
Trong khi đó nhà văn Iban đây ạ, thì chỉ có khẳng định rằng là đừng có hỏi vì sao văn chương xuống giá.
Khi mà người ta cứ ăn cắp quanh quéo của nhau.
Theo quan sát của tôi trong nhiều năm tác nghiệp và hoạt động văn chương thì tôi thấy rằng.
Đôi khi sự đúng sai không quá quan trọng mà cái thái độ của người trong cuộc.
Thì sẽ quyết định được đến việc là dư luận bức xúc hay là dịu đi.
Nhiều khi dư luận bức xúc không phải là vì chuyện là anh ấy đúng hoặc là anh ấy sai.
Mà bức xúc bởi vì anh ấy đã tỏ ra một thái độ không hợp lý ở thời điểm không hợp lý.
Thì tôi nghĩ người Việt vẫn luôn có một.
Tâm thế là bao dung, đánh kẻ chạy đi chứ không ai đánh người chạy lại.
Mặc dù là có thể ngay lập tức là giận dữ đấy, ngay lập tức là chi hô, là lan truyền trên mạng xã hội.
Nhưng khi có một lời xin lỗi đúng thời điểm thì người ta cũng sẽ dễ dàng dịu đi.
Vậy thì trong tâm thế của người viết cũng như là có rất nhiều đồng nghiệp.
Anh chị là người viết, là đồng nghiệp của mình. Tôi rất mong những lời xin lỗi đúng thời điểm.
Và tôi còn mong hơn nữa đó là mỗi người có một lòng tự trọng để không phải nói ra bất cứ một lời xin lỗi nào.
Tôi thì không hoạt động trong lĩnh vực thơ ca.
Thế nhưng mà tôi cũng nghĩ rằng là trong cái sáng tạo nghệ thuật ấy, thì mỗi một người sẽ có một những cái nét riêng.
Ví dụ như tức là hai cái tác phẩm có tên là Hoa Linh Thảo và Phù Sa Sông Hồng.
Thì tác giả Linh Khiếu thì đã được trao giải C cuộc thi thơ của báo Văn Nghệ vào năm 1995.
Thì trong đó thì ví dụ như thế này ạ, ví dụ như là linh hoa thảo, phồn sinh, sột soạt ngô dậy thì thẹn thùng thay xiêm áo.
Là cái từ mà anh ấy đã tự.
Tự sáng tạo ra để trở thành một cái thuật ngữ riêng.
Và có khi là nhiều người cũng không biết đó là một cái loài hoa hay là một cái điều gì đó.
Thì chính vì vậy mà khi mà nó lại xuất hiện trong một cái tác phẩm khác nữa.
Thì nó lại càng nằm trong một cái sự nghi án của mọi người.
Theo tôi thì trong sự sáng tạo thì có những nét riêng và cũng có những sự trùng lặp rất là tình cờ.
Và như tôi hay là anh hay là những người mà hoạt động ở lĩnh vực nghệ thuật thì đều có thể nhận ra điều đó.
Bên cạnh những chất liệu riêng của mỗi người đó là cảm xúc.
Đó là ngôn ngữ thì thỉnh thoảng chúng ta vẫn gặp đâu đó những tứ thơ.
Những cái hình ảnh thơ giống nhau mà không thể gọi đó là đạo thơ được.
Vậy thì cái ranh giới giữa đạo và không đạo chúng ta phân biệt như thế nào đây?
Thì tôi nghĩ là điều đấy nó cần phải được căn cứ bằng rất nhiều dữ liệu.
Ví dụ như là có một tác giả trước đó đã viết là hoa linh thảo rồi.
Mà một tác giả sau này cũng viết một bài thơ tên là Hoa Linh Thảo thì không thể nói là người ta đạo được.
Tuy nhiên trong cái kiến văn, trong cái diễn đạt của từng người.
Trong cái tư duy, trong cái mạch cảm xúc, nếu như nó trùng lặp đến trên 50%.
Thì đấy tôi cho là đạo.
Vậy thì chúng ta cần so sánh ở đây không chỉ là những từ khóa.
Không chỉ là những ngôn ngữ cụ thể mà ta còn phải so sánh về cái kết cấu của tác phẩm đó nữa.
Để đưa ra cái việc là giống nhau hay là không giống nhau, đạo hay là không đạo.
Nhân chị vừa nói cái việc là như thế nào là đạo ấy ạ.
Thì đây ở Mỹ thì người ta cũng đã.
Có cái tổng kết như này.
Đây là được sử dụng trong các trường đại học.
Tức là đạo trực tiếp, tức là ăn cắp câu chữ của người khác mà không ghi nguồn hoặc dùng dấu ngoặc kép.
Thứ hai là tự đạo bài của bản thân mình.
Thứ ba là sử dụng một câu từ của người khác mà quên không đóng ngoặc kép.
Hoặc viết lại câu từ của người khác nhưng vẫn giữ cấu trúc và ý cũ.
Tiếp theo đó là vô tình đạo, tức là viết nhầm nguồn trích dẫn.
Hoặc vô tình sử dụng lại ý của người khác mà không ghi chú.
Và bên cạnh đó, các cái trường đại học ở bên Mỹ cũng có một cái hệ thống rà soát rất là chặt chẽ.
Đấy, ví dụ như là trên hệ thống của các trường ấy, thì sẽ có các cái chức năng scan các cái bài mà đã từng nộp trước đó.
Khi sinh viên nộp bài vào thì nó sẽ quét các dữ liệu để xem mức độ trùng tới đâu.
Nếu mà chỉ cần nửa câu thôi thì cũng đã bị tính là đạo rồi.
Tất nhiên đây là biện pháp mà kiểm soát cái đạo trong nghiên cứu khoa học.
Nhưng mà rõ ràng là với những biện pháp như này.
Thì sẽ hạn chế được rất là nhiều cái trường hợp là đạo, phải không thưa chị?
Vâng, đúng như vậy.
Chúng ta vừa theo dõi những cái ví dụ rất là cụ thể ở một đất nước xa xôi so với chúng ta.
Thế còn Việt Nam thì như thế nào?
Tôi muốn mở rộng cái phạm vi ngoài văn chương ra thì trên hệ thống của các trường đại học chẳng hạn.
Thì cũng đã xảy ra những vụ như là đạo luận văn, đạo luận án.
Và đôi khi thì cái tâm lý của người Việt mình là xuê xoa cho nhau.
Vâng, kính thưa chị.
Chúng ta lại trở về với câu chuyện là văn đàn.
Dậy sóng thơ ca thì không chỉ có cái vụ mà chúng ta vừa nhắc đến cái phía ban đầu đâu ạ.
Ví dụ như là gần đây, cách đây khoảng tầm một thời gian 1-2 năm thôi ạ.
Thì là vụ tranh chấp bản quyền, ai là tác giả của bài thơ là Tổ quốc gọi tên.
Bên cạnh đó thì cũng một cái tác phẩm thơ ca nhưng lại liên quan đến âm nhạc.
Cách đây vài năm thì một nhạc sĩ trẻ dính vào một cái vụ gọi là đạo thơ của một tác giả thơ.
Về việc xử lý ạ, ví dụ như là tác giả trẻ đấy thì với sức ép của dư luận.
Thì anh cũng đã viết trên trang cá nhân của mình là tôi đã sai.
Và tôi muốn gửi lời xin lỗi tới tác giả thơ.
Và bên cạnh đó anh ấy cũng thừa nhận rằng là dù có giải thích thế nào.
Thì một chữ chị sáng tác cũng là của chị và tôi cần tôn trọng.
Thì sức ép của dư luận cũng là một trong những biện pháp mà để hạn chế.
Cái việc đạo thơ phải không thưa chị?
Thưa anh, chúng ta đang nói đến sức ép của dư luận.
Nhưng mà đối với những người nghệ sĩ thì tôi nghĩ rằng là.
Không nên chờ đến sức ép của dư luận thì mới lên tiếng.
Bởi vì cái lời cảm ơn và lời xin lỗi nó không khó khăn để mà nói.
Ra trong thẳm sâu suy nghĩ của tôi và rất nhiều nghệ sĩ khác.
Thì tôi cho rằng là bản thân người viết sẽ xác định được rằng ai đạo của ai chứ.
Không cần phải đợi dư luận đặt ra một câu hỏi.
Vâng, rõ ràng chúng ta cần phải loại bỏ ngay những hiện tượng đạo như thế này.
Để cho cái đời sống văn chương nó được trở nên trong sạch, có phải không thưa chị?
Vâng, đúng là như thế.
Tôi cho rằng chúng ta cần phải đi ra pháp luật, tìm đến luật sư.
Hoặc là đưa ra thành những vụ kiện để đòi lại sự trong sạch.
Tôi khuyến khích đồng nghiệp của mình làm điều đó.
Và nếu như mà ngay lập tức chưa thể làm được điều đó.
Thì còn có các cơ quan khác có liên quan.
Ví dụ như là những nhà thơ, nhà văn là hội viên của Hội Nhà văn Việt Nam chẳng hạn.
Thì lãnh đạo hội cần lên tiếng để bảo vệ hội viên của mình.
Hoặc là đòi lại sự công bằng cho hội viên của mình.
Vâng, như vậy thì những cái hiện tượng đạo thơ như thế này.
Thì dư luận lên án cũng là một trong những hình phạt cũng rất là nặng nề.
Đối với các tác giả.
Dính như án như này phải không ạ? Và bên cạnh đó thì chúng ta vẫn cần phải có nêu cao ý thức của những người hoạt động trong giới sáng tạo văn học nghệ thuật và chúng ta.

của những người hoạt động trong giới sáng tạo văn học nghệ thuật

có cần một cái quy định của giới chuyên môn

đến cái vấn đề về bản quyền phải không ạ
Chạy xe máy biển số 83P1 82527 lưu thông hướng từ khu công nghiệp Lê Minh Xuân ra quốc lộ 1. Đến trước số B19402A Trần Đại Nghĩa thì xe của hai.
vâng cảm ơn anh và cảm ơn các quý vị khán giả đã theo dõi chương trình

với những tin tức đáng chú ý khác